Nhân kỷ niệm 95 năm ngày sinh của đồng chí Nguyễn Văn Chính 1924-2019, ngày hôm nay 30 tháng 11.
Tỉnh Long An tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Đồng chí Nguyễn Văn Chính với cách mạng Việt Nam và quê hương Long An.
Tham dự có các đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Mai Văn Chính.
Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương và các đồng chí lãnh đạo Đảng và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và đại diện gia đình đồng chí Nguyễn Văn Chính.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Long An.
Nghiêm túc tiếp thu, kế thừa những phẩm chất cao đẹp của đồng chí Nguyễn Văn Chính.
Đó là tinh thần cách mạng quyết liệt, tính chủ động sáng tạo, dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân ta thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, quy định 08 về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên người đứng đầu.
Đồng chí Nguyễn Văn Chính là tấm gương để mỗi chúng ta tự soi mình, sửa mình, qua đó ngăn chặn đẩy lùi.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, quan liêu tham nhũng lãng phí, xa rời quần chúng, nhạt phai lý tưởng Đảng.
Thiếu kiên quyết chiến đấu và phấn đấu rèn luyện bản thân.